Vào đêm 24 tháng 4, rạng sáng ngày 25 tháng 4 tại Nghệ An đã xảy ra hai vụ cháy lớn tại chợ Hiếu, thị xã Thái Hòa và một tàu cá đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quèn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo vụ cháy tại chợ Hiếu, đội cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 3, công an, quân sự thị xã Thái Hòa đã huy động tối đa lực lượng đến hiện trường.
Khoảng 10 xe chữa cháy chuyên dụng của công an và các đơn vị quân đội đóng trên địa bàn đã được huy động đến để kịp thời dập lửa.
Đến 0 giờ 30 phút, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế và khoanh vùng. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên hàng chục kiosk đã bị thiêu rụi. Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng tỷ đồng.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 4, một tàu cá đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quèn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã bất ngờ bốc cháy gây thiệt hại lớn.
Được biết đây là loại tàu đánh bắt xa bờ có công suất 52 CV, chụp 4 sào, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 2 tỷ đồng. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.